Bệnh chân tay miệng lại tiếp tục bùng phát nhanh tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam trước thềm chuẩn bị bước vào năm học mới.
Đây thực sự là nỗi lo lắng của nhiều bậc phụ huynh và nhà trường.
Từ đầu năm đến nay, khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi Đồng 1 đã điều trị cho hơn 2.000 ca trẻ em bị bệnh tay chân miệng.
Trong đó có những ca rất nặng phải điều trị dài ngày. Và hiện nay, bình quân mỗi ngày có khoảng từ 200 đến 250 ca nhập viện điều trị nội trú.
Quan trọng nhất là vấn đề phòng ngừa. Nếu mà mình thấy em bé của mình mà bị tay chân miệng á, thì mình nên ở nhà, đừng có đi học.
Và báo ngay cho lớp để cô giáo biết là trong lớp có bé tay chân miệng để mà cô giáo sử dụng những cái biện pháp phòng ngừa không có cho lây lan thêm.
Rồi mình vệ sinh tại nhà, rồi mình rửa tay, rồi mình sẽ theo dõi cái cách theo dõi như là bác sĩ điều trị dặn.
Thường thường đa số 90.
Là mấy bé này có thể điều trị tại nhà thôi.
Mình theo lời dặn tái khám.
Khi mình thấy em bé sốt cao, khó hạ, sốt trên 2 ngày hoặc là nôn ói nhiều thì đi khám ngay.
Hoặc là em bé nó có giật mình, tay chân yếu hay là thở mệt hay là da nó nổi bông thì đa số như vậy là đã có biến chứng rồi.
Mình phải tới bệnh viện ngay.
Các bác sĩ khuyến cáo các bậc phụ huynh cần giữ vệ sinh sạch sẽ, thường xuyên rửa tay cho trẻ và rửa sát trùng các vật dụng để tránh nguy cơ lây bệnh.
Đồng thời khi thấy trẻ có các biểu hiện.
Như sốt cao 2 ngày, có nhiều mụn nước nổi ở vùng tay chân miệng thì nhanh chóng đưa trẻ đến cơ sở y tế gần nhất để điều trị kịp thời.
Tránh biến chứng nguy hiểm cho trẻ vì hiện nay vẫn chưa có thuốc đặc trị đối với bệnh này.